Sáu bị cáo trong vụ án nhận hối lộ tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 3404D và 3405D ngày hôm qua đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 10 năm 2022, Nguyễn Phú Nam, Đỗ Văn Kiên, Bùi Trọng Quyền Anh và Hà Văn Toàn là phó giám đốc của trung tâm 3404D và 3405D.
Đã lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn được giao, đã bàn bạc thống nhất với Nguyễn Văn Phúc, giám đốc công ty An Pha và Phạm Văn Năng, giám đốc công ty Thiên An.
Là hai công ty thiết kế thi công cải tạo phương tiện xe cơ giới đường bộ, nhận hối lộ gần 237 triệu đồng của 12 chủ phương tiện.
Các bị cáo này đã hướng dẫn các chủ phương tiện tự thi công cải tạo phương tiện, sau đó hợp thức hóa hồ sơ thi công, kiểm tra nghiệm thu phương tiện và cấp giấy chứng nhận không đúng quy định cho 23 xe ô tô.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Văn Phúc 5 năm tù, Bùi Trọng Quyền Anh, Đỗ Văn Kiên, Hà Văn Toàn mỗi bị cáo 4 năm tù, Nguyễn Phú Nam 3 năm 6 tháng tù và Phạm Văn Năng 30 tháng tù cùng về tội nhận hối lộ.